Chồng chéo hoặc là dẫn sự là có thể là lại có một cái khoảng trống bỏ. Thứ hai nữa là hạn chế tới mức thấp nhất là các cái cơ quan hành chính phát sinh cũng như là phát sinh các chi phí hành chính. Cũng theo ý kiến một số đại biểu tại hội trường chiều nay, hiện dự thảo luật này chỉ có quy định việc khiếu nại tố cáo nếu không được thực hiện các thủ tục xuất nhập cảnh, cần có thêm quy định về quyền khởi kiện ra tòa hành chính để đáp ứng tình hình hội nhập hiện nay. Thưa quý vị, chiều nay 28 tháng 10, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc thông báo về kết quả lấy ý kiến lựa chọn 4 trong số 5 nhóm vấn đề dự kiến cho phiên chất vấn các bộ ngành tại kỳ họp này của Quốc hội. Tổng thư ký Quốc hội cũng cho biết, ngoài các vị bộ trưởng trả lời chất vấn, các phó thủ tướng phụ trách cũng sẽ trả lời ý kiến của các đại biểu.
Bốn nhóm vấn đề được đại biểu lựa chọn thuộc các lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn, công thương, nội vụ, thông tin và truyền thông.
Đây là nhóm vấn đề bức xúc nổi lên trong đời sống kinh tế xã hội của đất nước, được nhiều đại biểu Quốc hội, cử tri quan tâm, ưu tiên những vấn đề chưa được chất vấn hoặc những vấn đề đã chất vấn từ đầu nhiệm kỳ.
Tổng thư ký Quốc hội cũng cho biết thời gian tranh luận không quá 2 phút, thông tin tranh luận phải chính xác, đúng phạm vi chất vấn, không lạm dụng đăng ký tranh luận để đặt câu hỏi chất vấn.
Khi cần thiết, giữa các đại biểu có thể trao đổi lại với nhau nhưng cần cụ thể, đúng trọng tâm vấn đề chất vấn.
Ngoài các vị trưởng ngành trả lời chất vấn, các phó thủ tướng phụ trách cũng sẽ trả lời ý kiến của các đại biểu.
Vì đây là kỳ họp cuối năm nên dự kiến Thủ tướng Chính phủ sẽ trả lời những vấn đề trọng tâm được nhiều đại biểu quan tâm.
Sáng nay 28 tháng 10 tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng kiến thức mới cho 95 cán bộ quy hoạch cấp chiến lược khóa 13 của Đảng.
Bao gồm lớp thứ nhất và lớp thứ hai.
Dự lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo lớp bồi dưỡng, Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng dự còn có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Nguyễn Xuân Thắng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Phó trưởng ban chỉ đạo lớp bồi dưỡng. Tại khóa học, các học viên được học tập nghiên cứu những nội dung mới quan trọng.
Gắn với việc triển khai các văn kiện Đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, chương trình học tập bao gồm có 6 học phần với 44 chuyên đề do các giảng viên trong và ngoài nước giảng dạy.
Lớp bồi dưỡng năm nay có nhiều đổi mới về chương trình học tập cũng như cách tổ chức.
Thời gian đào tạo đã được rút ngắn từ hơn 4 tháng xuống còn 2 tháng rưỡi, nhưng vẫn bảo đảm chất lượng giảng dạy.
Với phương châm học đi đôi với hành, lý luận gắn với thực tiễn, 95 đồng chí học viên của hai lớp bồi dưỡng đã chia thành 6 đoàn đi nghiên cứu thực tế ở 6 tỉnh.
Kết thúc khóa học, 100% học viên đạt loại giỏi và xuất sắc, trong đó có 20 học viên đạt loại xuất sắc được Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tặng bằng khen.
Khởi công xây dựng công trình kho chứa 1 triệu tấn khí thiên nhiên hóa lỏng. Tham dự buổi lễ có Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, lãnh đạo các bộ ngành trung ương, địa phương và lãnh đạo Tập đoàn Dầu khí Việt Nam. Chuỗi dự án khí điện, khí thiên nhiên hóa lỏng Thị Vải Nhơn Trạch bao gồm dự án kho cảng nhập khẩu khí thiên nhiên hóa lỏng Thị Vải và dự án nhà máy điện khí Nhơn Trạch 3 và 4. Trong đó dự án kho cảng khí thiên nhiên hóa lỏng.